công tác nghiệp vụ công tác lắm tình hình và kết hợp cùng với các phòng chức năng

Các tỉnh phía Nam. Công tác nghiệp vụ, công tác nắm tình hình và kết hợp cùng với lại các phòng chức năng thì chúng tôi xác định được là cái đối tượng Linh này đã di chuyển vào trong thành phố Hồ Chí Minh. Công an tỉnh là cử một tổ công tác vào để bắt cái đối tượng Lê Phạm Thùy Linh này về.
Trong quá trình truy đuổi, trong quá trình mà theo dõi lần cái dấu vết của đối tượng Linh này thì.
Cũng rất là khó khăn trong cái công tác bám sát cái đối tượng này.
Thì đối tượng này sau khi xác định được mình bị truy nã.
Đã đi qua rất nhiều các tỉnh thành.
Thường xuyên ở đấy là khoảng mỗi một cái địa bàn mà đối tượng Linh này đến là.
Chỉ ở khoảng 2-3 ngày sau đó thì đối tượng lại di chuyển sang một địa bàn khác.
Tiếp tục những ngày dãi nắng dầm mưa ở thành phố Hồ Chí Minh.
đến giữa tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, với sự.
Phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ truy bắt đã lần ra dấu vết của Lê Phạm Thùy Linh.
Nhưng thị ta cứ thoát ẩn thoát hiện như bóng ma.
Giữa một thành phố rộng lớn và đông đúc.
Trong khi việc bắt giữ Lê Phạm Thùy Linh.
Một mắt xích quan trọng của ban chuyên án vẫn chưa cán đích.
Thì công tác đấu tranh với Đoàn Đình Tùng.

Lâm cũng không dễ dàng gì.
Nhất là việc chúng khai ra nguồn gốc của số ma túy.
Đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Linh là quan hệ nó phức tạp.
Mà thường xuyên thay đổi cái địa điểm.
Sau khi chúng tôi vào tới thành phố Hồ Chí Minh.
Thì Linh lại chuyển xuống thành phố Vũng Tàu.
Để lẩn trốn.
Thêm nhiều giờ quần thảo ở thành phố Vũng Tàu.
Cùng với sự giúp sức của lực lượng cảnh sát hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ truy bắt đã phát hiện và theo sát được di biến động của Lê Phạm Thùy Linh.
Sau khi chúng tôi xác định được cái đối tượng Lê Phạm Việt Linh.

Ở trong một cái nhà nghỉ ở trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Tôi nhớ không nhầm thì ở phường.
Phường 8, phường 8 thành phố.

xuống phía cạnh h sandbox
Năm 2020, đối tượng xuất hiện cùng một người đàn ông chưa rõ danh tính tại khách sạn ở thành phố Vũng Tàu.
Lực lượng vây bắt sau khi hội ý chớp nhoáng đã quyết định phải nhanh chóng bắt giữ trước khi các đối tượng kịp trở tay.
Người đàn ông đi cùng với đối tượng Linh sau đó được xác định là Đặng Văn Quang, sinh năm 1976.
Trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Theo hồ sơ quản lý của Công an tỉnh Thái Bình, thì Quang cũng là một đối tượng chuyên nghiệp về mua bán ma túy.
Đặc biệt là Đặng Văn Quang và Đoàn Đình Tùng còn có quan hệ bà con họ hàng.

Năm đối tượng cũng không thừa nhận có quen biết với các đối tượng còn lại trong ổ nhóm.
Không thừa nhận số ma túy đã được lực lượng chức năng phát hiện thu giữ là của mình. Thì anh em bình thường đấy ạ.
quang cũng không thừa nhận có quen biết với các đối tượng còn lại trong ổ nhóm

Nhưng Lê Phạm Thùy Linh lại không thể nào lý giải.
Vì sao ả phải trốn tránh cơ quan điều tra trong gần một tháng nếu như không có tật giật mình?
Đối tượng không khai báo thì mình vẫn có những cái chứng cứ.
Khác để mình buộc tội, chứ không phải là chỉ cần lời khai của bị can.
Ngoài ra còn các lời khai của các bị can khác trong vụ án đó.
Và các cái chứng cứ khác ở trong vụ án.
Sau đó Linh cũng bảo là thôi thì các anh chị tạo điều kiện cho em.
Rồi em khai hết để gì anh chị tạo điều kiện.
Một là cho em sớm được đi cải tạo để sớm về với gia đình.
Hai là cũng muốn là bây giờ còn trẻ thì cũng muốn sớm làm lại cuộc đời.
Linh chính là người để đưa Lâm vào những cái việc mua bán của mình.
Mà Lâm thì lại có tình cảm với Linh.
như là lâm thì là sinh năm tám mươi bảy linh là tám mươi bốn nhưng mà lâm lại rất là yêu linh

Lời khai của Linh tương đối phù hợp với kết quả điều tra xác minh trước đó của cơ quan công an.
Những tài liệu này sau đó được sử dụng để tiếp tục đấu tranh với Tùng và Lâm.
Cuối cùng cả hai đều phải cúi đầu thừa nhận hành vi phạm tội.
Về đối tượng Đặng Văn Quang, tại thời điểm bị phát hiện.
Cùng với Lê Phạm Thùy Linh ở thành phố.

Căn cứ để xử lý anh ta về tội không tố giác tội phạm.
Nhưng tháng 3 năm 2021, Quang đã bị cơ quan công an tỉnh Thái Bình phát hiện bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tổng số ma túy thu giữ trên người và nơi ở của đối tượng là 1,0135 gam heroin.
Và 3,7752 gam ma túy đá.
Trước tiên là chúng tôi khởi tố Đoàn Đình Tùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo khoản 4 điều.
Thế và cái tàng trữ vũ khí trái phép.
Thì chúng tôi chuyển cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Để điều tra theo thẩm quyền.
Những đối tượng khác thì đều đồng phạm với Tùng.
Và có những tội phạm riêng biệt.
Thì căn cứ vào những tài liệu chứng cứ chúng tôi đánh giá.
Cùng với viện kiểm sát.
Thì chúng tôi xác định là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trong 4 tháng tính từ khi xác lập chuyên án.
Và áp dụng phương pháp điều tra đặc biệt.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Thái Bình.
Đã không quản ngày đêm mưa nắng.
Kiên trì linh hoạt với các kế hoạch điều tra.
Nhằm hướng tới mục tiêu triệt xóa.
Ổ nhóm mua bán trái phép chất ma túy.
Do đối tượng Đoàn Đình Tùng.
Đưa được các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Gian đe số đối tượng vẫn đang lén lút hoạt động mua bán sử dụng ma túy.
Tinh thần quyết tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Sự thống nhất phối hợp ăn ý giữa các lực lượng thực thi pháp luật.
Cũng là những yếu tố góp phần vào thành công chung của chuyên án.
Chúng tôi thấy là rất là vinh dự và tự hào.
Đã giải quyết được một số đối tượng đường dây ổ nhóm.
Phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Để phát triển kinh tế địa phương.
Thành công của chuyên án càng có ý nghĩa giữa bối cảnh cả nước đang căng mình.
đối phó với đại dịch covid mười chín
mà ở đó công an là một trong những lực lượng nòng cốt

Lực hy sinh quên mình của lực lượng công an tỉnh Thái Bình nói riêng.
Và công an cả nước nói chung.
Trong nhiệm vụ kép ứng phó với đại dịch.
Phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Đã được nhân dân ghi nhận.
Và thêm tin yêu vào lực lượng.
Công an Nhân dân Việt Nam.

công an nhân dân việt nam